Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố.
Bị can Trần Văn Thương, 22 tuổi, về tội trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 9, đối tượng này đã thực hiện một vụ trộm xe máy.
Tại một nhà nghỉ thuộc khu phố 10, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Khi bị trộm thì chiếc xe máy này có cắm sẵn chìa khóa, không người trông giữ.
Đến ngày hôm sau thì Thương đem xe đi tiêu thụ thì bị công an huyện Phú Quốc phát hiện, bắt giữ cùng tang vật.
Trước đó, Trần Văn Thương còn thực hiện 5 vụ trộm với 5 chiếc xe máy khác trên địa bàn huyện Phú Quốc.
Với tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.